Công an thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai cho biết kết quả kiểm tra hiện trường ban đầu liên quan vụ một người phụ nữ mất tích chưa phát hiện dấu hiệu tội phạm.
Theo công an thành phố Pleiku, đơn vị không ra quyết định truy tìm nạn nhân do kết quả kiểm tra không phát hiện có dấu hiệu tội phạm.
Tuy nhiên, công an thành phố Pleiku có thông báo trường hợp người mất tích đến các đơn vị cấp xã, phường để nắm thông tin, đồng thời báo cáo vụ việc lên cơ quan cấp trên.
Trước đó, Công an thành phố Pleiku tiếp nhận trình báo từ bà TTD, ngụ phường Trà Bá, thành phố Pleiku. Bà D báo cháu.
Bằng dì ruột là LTN, 39 tuổi, tên thường gọi là Quy, ngụ xã Diên Phú, thành phố Pleiku bị mất tích.
Bà Đê xác nhận bà là người đi báo tin cháu bà là N bị mất tích.
Theo bà Đê, người thân mất liên lạc với N hơn 3 tháng nay và không rõ đang ở đâu.
Cũng theo bà Đê thông tin, N không có anh em ruột nào khác, không có cha, mẹ đã mất và đã ly hôn chồng, có con học lớp 8.
Nhiều năm nay, N sống như vợ chồng với ông LTT ngụ ở thành phố Pleiku.
Bà thông tin thêm, trước thời điểm mất tích, bà N và T có nảy sinh mâu thuẫn, N bị T tấn công, sau đó T nói N bỏ nhà đi, còn đi đâu, khi nào thì không biết.
Cũng theo bà Đê, ban đầu người nhà nghĩ vợ chồng giận nhau, đi vài hôm sẽ về nên không tìm kiếm. Tuy nhiên sau thời gian dài không ai liên lạc được với N nên lo lắng có chuyện không may.
Bà Đê cho biết thêm, người thân tìm mọi cách để liên lạc với N qua điện thoại, mạng xã hội nhưng đều không được.
Chiều ngày 15 tháng 3, mạng xã hội lan truyền clip quay lại cảnh một chiếc xe bán tải bỏ chạy và chạm với nhiều phương tiện giao thông khác.
Đáng chú ý, điều khiến những người tham gia giao thông vô cùng bức xúc bởi hành động côn đồ, manh động của các đối tượng tạo nên cảnh tượng náo loạn đường phố.
Theo đó, clip từ camera giám sát của một ngôi nhà ở phố Trương Định cho thấy chiếc bán tải hiệu Ford màu da cam bị hai xe tải của lực lượng công an phường bao vây.
Đồng thời cảnh sát và lực lượng dân phòng cũng áp sát yêu cầu tài xế xuống xe.
Tuy nhiên, chiếc bán tải tìm cách phá vòng vây rồi tăng ga bỏ chạy.
Sau đó hình ảnh từ camera hành trình của ô tô khác quay lại được cảnh chiếc xe Ford trong lúc bỏ chạy còn tông va vào xe máy khác.
Cuối cùng, chiếc xe bán tải dừng lại trên vành đai 3 và bị nhiều người đi xe máy vây quanh.
Có người còn dùng mũ bảo hiểm, vật dụng khác đập phá cửa kính.
Chỉ huy công an quận Hai Bà Trưng cho biết đơn vị đang thụ lý điều tra vụ việc, tài xế xe bán tải đã bị bắt giữ.
Liên quan đến vụ cô gái bị sát hại rồi phi tang ở thành phố Thủ Đức gây rúng động dư luận những ngày giáp Tết 2024 vừa qua.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã phát đi thông báo truy tìm chiếc điện thoại của nạn nhân bị hung thủ cướp trong quá trình gây án.
Theo đó, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đang thụ lý điều tra vụ án sát hại người, cướp tài sản, giở trò đồi bại.
Xảy ra vào ngày tám tháng 2 tại nhà trọ thành phố Thủ Đức do Nguyễn Đăng Khoa, 25 tuổi, thực hiện.
Nạn nhân trong vụ án là chị VTT, 25 tuổi, quê Đồng Nai.
Trong quá trình gây án, Khoa đã cướp của nạn nhân một số tài sản, trong đó có chiếc iPhone 12 Pro màu xanh.
Công an thông báo bất kỳ người dân nào tìm thấy hoặc đang giữ chiếc iPhone có đặc điểm nêu trên.
Đề nghị liên hệ Công an tp Hcm, số 268 Trần Hưng Đạo, quận 1, tp Hcm để được tiếp nhận xử lý.
Trước đó ngày 9 tháng 2, tức ngày 30 Tết Giáp Thìn, Công an phường Tăng Nhơn Phú B, thành phố Thủ Đức nhận được tin báo chị VTH.
Về việc em ruột là VTT cho ở khu phố 5 phường Tăng Nhân Phú B đi đâu không rõ.
Gia đình không liên lạc được từ chiều ngày tám tháng 2.
Công an phường Tăng Nhơn Phú B đã cử lực lượng xuống nhà trọ để xác minh thông tin và tổ chức truy tìm tung tích chị T.
Công an cùng với người nhà kiểm tra bên trong phòng trọ ghi nhận xe máy, quần áo, đồ dùng cá nhân của T vẫn còn trong phòng trọ.
Không có sự xáo trộn bất thường.
Tiếp tục áp dụng các biện pháp truy tìm và thu thập hình ảnh camera nhà trọ ghi nhận.
Chị T không ra khỏi phòng trọ từ khoảng 14 h ngày tám tháng 2.
Từ kết quả báo cáo của Công an tp Thủ Đức, Ban giám đốc Công an tp Hồ Chí Minh nhận định vụ việc có nghi vấn nạn nhân bị xâm phạm.
Các đơn vị nghiệp vụ của Công an tp Hcm đã triển khai 6 tổ công tác khẩn trương rà soát hiện trường tại khu vực nhà trọ.
Các địa điểm có liên quan và xác minh thông tin các cá nhân ở cùng khu vực nhà trọ của chị T.
Cùng các đầu mối thông tin khác tại nhiều địa phương.
Kết quả nổi lên Nguyễn Đăng Khoa có nhiều biểu hiện bất thường.
Chưa đầy 24 giờ khẩn trương truy xét, lực lượng phá án đã truy bắt được Nguyễn Đăng Khoa khi đang lẩn trốn tại xã Cát Khánh, huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định.
Cảnh sát đã di lý Khoa về cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm để tập trung đấu tranh làm rõ.
Liên quan đến vụ một người đàn ông nợ 8,5 triệu đồng, nhưng sau 11 năm, số tiền vọt lên thành 8,8 tỷ đồng gây xôn xao dư luận những ngày gần đây.
Một lãnh đạo ngân hàng nhà nước cho biết, với trường hợp khách hàng này chia sẻ không sử dụng thẻ tín dụng Exim Bank mà vẫn phát sinh dư nợ.
Cần cơ quan chức năng vào cuộc điều tra có hay không việc phát hành thẻ khống.
Thanh tra Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Quảng Ninh đã yêu cầu Exim Bank chi nhánh Quảng Ninh có văn bản báo cáo về sự việc.
Vị lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước cho biết, các ngân hàng có quyền tự chủ trong hoạt động kinh doanh, Ngân hàng Nhà nước không quản lý việc này.
Vấn đề của sự việc nằm ở cách tính lãi.
Exim Bank không phải là ngân hàng đầu tiên xảy ra tình.
Huống này, đã có trường hợp khác ngân hàng khởi kiện khách hàng.
Trong hợp đồng phát sinh thẻ tín dụng đã ghi rất rõ lãi suất, nhưng vấn đề là làm sao dư nợ gốc lãi lên tới 8,8 tỷ đồng.
Vậy thì cần hiểu rõ rằng thẻ tín dụng tiêu trước trả sau 45 ngày không tính lãi, nếu thanh toán toàn bộ thì không nói.
Nhưng nếu chi trả ở mức tối thiểu, lãi đã là 18 25% trên một năm, rất cao.
Đến hạn không thanh toán, cả khoản vay sẽ bị lãi suất quá hạn gấp 1,5 lần mức thông thường.
Lãi mẹ đẻ lãi con trong suốt 11 năm.
Cũng theo vị này, với trường hợp khách hàng BHA chia sẻ không nhận được thẻ tín dụng, không sử dụng thẻ mà vẫn phát sinh dư nợ.
Cần cơ quan công an vào cuộc điều tra có hay không việc phát hành thẻ khống.
Thanh tra Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Quảng Ninh đã yêu cầu Exim Bank chi nhánh Quảng Ninh có văn bản báo cáo về sự việc.
Với vai trò của Ngân hàng Nhà nước, vị đại diện cho biết nếu sự việc tranh chấp dân sự này được đưa ra tòa.
Và tòa án yêu cầu Ngân hàng Nhà nước xác nhận cách tính lãi của ngân hàng.
Đúng hay sai thì cơ quan này sẽ trả lời, còn lại việc tham gia vào tranh chấp dân sự không đúng thẩm quyền của Ngân hàng Nhà nước.
Trước sự việc xảy ra tại Exim Bank, lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước cũng lưu ý người dùng thẻ tín dụng đọc kỹ lãi suất.
Cách tính lãi ghi trong hợp đồng phát hành thẻ và chính chủ thẻ đã ký.
Vị này chia sẻ thêm, không phải ai cũng đủ điều kiện phát hành thẻ tín dụng.
Được ngân hàng kiểm tra đảm bảo năng lực tiêu trước trả sau.
Thẻ tín dụng không xấu, có nhiều lợi ích, miễn lãi tới 45 ngày.
Nhưng khách hàng cần tìm hiểu kỹ khi sử dụng, tránh phát sinh nợ xấu.
Trước đó, sự việc gây xôn xao dư luận tại Quảng Ninh.
Thời gian qua, khi các trang mạng xã hội lan truyền thông báo của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên quản lý nợ và khai thác tài sản.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Xuất nhập khẩu Việt Nam Exim Bank AMC.
Với khách hàng tên BHA, địa chỉ tại phường Cẩm Tây, thành phố Cẩm Phả, Quảng Ninh.
Với số tiền nợ gần 9 tỷ đồng.
Theo nội dung được cung cấp bởi Exim Bank.
Khách hàng BHA đã mở thẻ Mastercard tại Exim Bank chi nhánh Quảng Ninh.
Vào ngày 23 tháng 3 năm 2013, với hạn mức là 10 triệu đồng.
Và đã có hai giao dịch thanh toán vào ngày 23 tháng 4 năm 2013.
Và 26 tháng 7 năm 2013 tại một điểm chấp nhận giao dịch.
Từ ngày 14 tháng 9 năm 2013, khoản nợ trên thẻ đã chuyển thành nợ xấu.
Và thời gian quá hạn phát sinh đến thời điểm thông báo đã gần 11 năm.
Exim Bank nhấn mạnh rằng.
Mặc dù đã thực hiện nhiều biện pháp thông báo và làm việc trực tiếp với khách hàng.
Ông BHA vẫn chưa đưa ra phương án xử lý nợ.
Về công văn nhắc nợ đang lan truyền trên mạng xã hội.
Exim Bank khẳng định rằng việc phát thông báo nghĩa vụ nợ cho khách hàng.
Là một hoạt động nghiệp vụ thông thường trong quá trình xử lý và thu hồi nợ.
Đến thời điểm hiện tại, Exim Bank chưa nhận được bất cứ khoản thanh toán nào từ khách hàng.
Anh BHA, người có tên trong công văn nhắc nợ quá hạn.
Được gửi từ Exim Bank xác nhận.
Năm 2013, có nhờ nhân viên của ngân hàng Exim Bank chi nhánh Quảng Ninh.
Mở thẻ tín dụng với hạn mức 10 triệu đồng.
Sau khi ký xong hợp đồng, nhân viên nói rằng mức lương của tôi thấp.
Hơn 3 triệu đồng trên một tháng không đủ để mở thẻ tín dụng.
Nhưng bạn ấy nói sẽ xin xếp sau, bẵng đi một thời gian.
Anh nghĩ là mình không làm được thẻ, nhưng sau đó mới biết thẻ đó vẫn được làm.
Và bạn ấy đã rút số tiền trong thẻ để tiêu xài.
Sau đó anh được biết bạn này đã nghỉ việc và đi nơi khác.
Thời gian gần đây liên tiếp xảy ra các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Gây thiệt hại nặng nề cả về người và tài sản.
Từ đó, gióng lên hồi chuông cảnh báo về tình hình an toàn giao thông ở mức báo động.
Mới đây, phải kể đến vụ va chạm giao thông kinh hoàng giữa một xe máy và xe khách.
Ở thành phố Hồ Chí Minh, sự việc xảy ra đã khiến cho đôi nam nữ đi xe máy bị văng xuống đường.
Và tử vong tại chỗ.
Ngày 15 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 1 tp hcm.
Đang phối hợp đội tuần tra dẫn đoàn thuộc phòng cảnh sát giao thông pc tám.
Công an tp hcm điều tra nguyên nhân vụ tai nạn làm hai người tử vong.
Thông tin ban đầu khoảng 4 giờ cùng ngày, nam thanh niên sinh năm 2003 điều khiển xe máy.
chở theo cô gái sinh năm 2005 lưu thông trên đường Đinh Tiên Hoàng.
Hướng từ đường Nguyễn Thị Minh Khai về đường Điện Biên Phủ.
Đến giao lộ Nguyễn Đình Chiểu, Đinh Tiên Hoàng, phường Đa Cao, quận Nhất.
Xe máy va chạm với xe khách mang biển số tp hcm chạy trên đường Nguyễn Đình Chiểu.
Hướng từ đường Nguyễn Bỉnh Khiêm về đường Hai Bà Trưng.
Cú va chạm mạnh khiến xe máy văng xa nhiều mét và hai người trên xe máy rơi xuống đường tử vong tại chỗ.
Theo những người bạn đi cùng hai nạn nhân cho biết, trước khi xảy ra tai nạn.
Cả nhóm có đi đánh pizza ở quán gần đó và đang trên đường về nhà thì không may xảy ra vụ việc trên.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng có mặt khám nghiệm hiện trường.
Trích xuất camera an ninh để làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Nối tiếp chương trình sẽ là phần tin đáng chú ý mà chúng tôi vừa cập nhật được.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Cháy kho phế liệu và cơ sở ghế nệm tại huyện Trảng Bom.
Khoảng 12 h 40 phút ngày 15 tháng 3, một cơ sở gia công ghế nệm và một kho chứa phế liệu sát bên nhau trên đường trung tâm, ấp Thái Hòa, xã Hố Nai Ba bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Do bên trong nhiều nguyên vật liệu bằng nhựa, nệm mút xốp nên ngọn lửa tỏa ra với nhiệt độ cao, cột khói bốc lên hàng chục mét.
Nhận tin báo cháy, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh cùng Công an huyện Trảng Bom đã cử phương tiện và lực lượng đến hiện trường chữa cháy.
Lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp đã nhanh chóng tổ chức đội hình phun nước làm mát, bao vây ngọn lửa và khống chế vụ cháy vào khoảng 13 h 30 phút cùng ngày.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng đã làm hư hỏng nhiều kết cấu của các nhà xưởng mái tôn, hư hại nhiều hàng hóa, thành phẩm, nguyên vật liệu bên trong.
Trưa ngày 15 tháng 3, Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương đã khám nghiệm hiện trường và đang làm rõ nguyên nhân một cô gái tử vong trong tư thế lạ ở phòng trọ.
Nạn nhân là chị NND, sinh năm 2002, quê Sóc Trăng, làm công nhân và thuê trọ sống ở đường Thuận Giao 20, phường Thuận Giao, thành phố Thuận An.
Sáng cùng ngày, anh rể và chị gái của cô gái này không thấy cô gái đi làm nên qua phòng trọ tìm.
Tại đây cửa phòng khóa trong, gọi nhiều lần nhưng không thấy em gái mở ra. Nhìn qua khe cửa thì phát hiện người em đã tử vong trong phòng.
Nhận tin báo, công an thành phố Thuận An đã đến khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai nhân chứng.
Chị gái cho biết bao lâu nay cô em gái vẫn vui vẻ, không có gì bất thường.
Ubnd tỉnh Bắc Ninh vừa ban hành quyết định công bố tình huống khẩn cấp sự cố về đê điều và lệnh xây dựng công trình khẩn cấp.
Để ngăn chặn tình trạng sạt lở bờ sông Đê Hữu Cầu, phường Vạn An, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Cơ quan chức năng địa phương cũng cắm biển báo cảnh báo, làm hệ thống rào chắn, theo dõi sát diễn biến sự cố.
Chuẩn bị sẵn sàng đầy đủ vật tư, nhân lực, trang thiết bị cần thiết để có thể huy động ngay nếu có sự cố phát triển thêm.
Làm ảnh hưởng đến an toàn của người và tài sản của người dân, an toàn đê điều, đồng thời xây dựng phương án, kịch bản sơ tán dân khỏi khu vực sự cố.
Trước đó vào khoảng 14 h 30 phút ngày 14 tháng 3, tại khu Vạn Phúc xảy ra vụ sạt lở bờ sông khiến một ngôi nhà sụt hoàn toàn xuống sông Cầu.
Sự việc không gây thiệt hại về người.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Bắc Ninh cho biết, ngay khi nhận được tin báo, Ủy ban nhân dân thành phố đã phối hợp với các lực lượng chức năng và địa phương.
Đến hiện trường hỗ trợ người dân và khắc phục hậu quả, di rời những tài sản ở khu vực có nguy cơ sạt lở đến nơi an toàn.
Chính quyền thành phố Bắc Ninh cũng khẩn cấp di rời 7 hộ dân ven đê sông Cầu, đoạn qua khu Vạn Phúc, phường Vạn An.
Buôn Cuốc, xã Drey Sap, huyện Krông Anna là buôn du lịch cộng đồng thứ ba của tỉnh Đắk Lắk vừa ra mắt vào sáng ngày 15 tháng.
3, Buôn Quốc, xã Drey Sap, huyện Krông Anna là nơi sinh sống lâu đời của cộng đồng người Ede và Mờ Nông.
Buôn cách thành phố Buôn Ma Thuột 21 km, tọa lạc trên cung đường thác Renu đi thác Rây Sáp Thượng, còn gọi là thác Gia Long.
Buôn còn lưu giữ nhiều giá trị văn hóa truyền thống của người Ede và Mnông như diễn tấu cồng chiêng, hát Ray, múa xoang, các lễ cúng bến nước, mừng lúa mới, bỏ mả và nhiều nghề thủ công như đan lát, dệt thổ cẩm, nấu rượu cần, chế tác nhạc cụ.
Hiện buôn còn gìn giữ 50 nhà dài truyền thống, có thể trở thành nơi lưu trú phục vụ du lịch.
Từ năm 2023, Buôn Cúp được tỉnh Đắk Lắk hỗ trợ đầu tư cơ sở hạ tầng, cải tạo cảnh quan môi trường, thực hiện nhiều hoạt động phát triển du lịch cộng đồng.
Nhiều hộ gia đình trong buôn đã được tập huấn, hướng dẫn kỹ năng phục vụ khách du lịch, xây dựng và phát triển sản phẩm du lịch, đi trải nghiệm thực tế, học hỏi kinh nghiệm tại các tỉnh có thế mạnh về du lịch cộng đồng.

Tọa đàm con đường phở Việt và sợi phở, quảng diễn hương vị phở Việt, sợi phở Việt, không gian giới thiệu về nghề phở.
Tham gia Festival Phở năm 2024, nhiều chuyên gia ẩm thực, chủ cơ sở làm phở gia truyền trong cả nước sẽ có dịp trao đổi.
Làm rõ nét đặc trưng của phở truyền thống, sự phát triển của nghề làm phở hiện nay.
Đông đảo nhân dân, du khách và đại sứ quán một số nước có dịp được trải nghiệm tại làng Vân Cù.
Xã Đồng Sơn, huyện Nam Trực, nơi được xem là cái nôi của nghề phở.
Du khách có điều kiện thuận lợi để tìm hiểu, thưởng thức hương vị phở mang đặc trưng văn hóa ẩm thực độc đáo của từng vùng miền.
Festival Phở năm 2024 góp phần nâng tầm ẩm thực Việt, đưa phở trở thành một thương hiệu quốc gia gắn với phát triển du lịch.
Năm 2021, phở bò Nam Định được Hội Kỷ lục gia Việt Nam, Tổ chức Kỷ lục Việt Nam đưa vào danh sách top 100 món ăn đặc sản Việt Nam.
Những ngày gần đây, công trình bảo tàng Đạo Mẫu của nghệ sĩ Xuân Hinh nhận được nhiều sự quan tâm từ khán giả.
Không chỉ có kiến trúc độc đáo.
Bảo tàng còn là tâm huyết của nghệ sĩ ưu tú Xuân Hinh trong việc bảo tồn, phát huy nét đẹp của tín ngưỡng thờ mẫu tại Việt Nam.
Tuy nhiên, nam nghệ sĩ thông tin, nhiều khán giả xin địa chỉ để tham quan bảo tàng đạo mẫu, nhưng nghệ sĩ từ chối vì chưa sẵn sàng đón khách.
Gần đây nhất, bảo tàng Đạo Mẫu của Xuân Hinh được xuất hiện trên báo chí nước ngoài, được vinh danh ở nhiều giải thưởng về kiến trúc.
Điều này càng khiến công trình này nhận được sự chú ý đặc biệt từ công chúng.
Xuân Hinh cho biết, thời gian gần đây rất nhiều khách thập phương ngỏ ý muốn tham quan bảo tàng Đạo Mẫu, nhưng Xuân Hinh cảm thấy công việc ở bảo tàng chưa được chu toàn.
Nếu sớm mở cửa thì khó có thể tiếp đón quý vị một cách chú đáo.
Xuân Hinh có đôi lời muốn gửi gắm rằng rất mong quý vị thông cảm, chờ đợi và tiếp tục đồng hành với những gì mà quý vị đã tin yêu.
Nam nghệ sĩ cho hay, trong thời gian sắp tới, ông sẽ hoàn tất khâu chuẩn bị để có thể mở cửa bảo tàng, đón nhận khách tham quan.
Khi sẵn sàng tiếp đón quý vị, Xuân Hinh sẽ thông báo chính thức.
Xuân Hinh cũng bày tỏ sự cảm kích trước tình cảm của khán giả dành cho bảo tàng Đạo Mẫu.
Anh rất biết ơn quý vị đã quan tâm đến bảo tàng Đạo Mẫu là công trình tâm huyết của Hình.
Cũng như các anh em đã đồng lòng xây dựng để bảo tồn và gìn giữ nét đẹp của văn hóa dân tộc.
Bảo tàng Đạo Mẫu là công trình khá độc đáo, được xây dựng từ 5 triệu viên ngói cổ và 1 triệu viên gạch thất cổ.
Công trình tọa lạc trên mảnh đất trải dài 5.000 m2 với vườn cây ăn quả 50 năm tuổi.
Không gian bên trong của bảo tàng cũng mang đậm bản sắc văn hóa Việt Nam.
Không chỉ có kiến trúc độc đáo, bảo tàng đề cao tầm quan trọng của đạo mẫu, một hệ thống tín ngưỡng của Việt Nam.
Bảo tàng đạo mẫu của Xuân Hinh được thiết kế bởi nữ kiến trúc sư Nguyễn Hà.
Năm 2023, công trình Bảo tàng Đạo Mẫu được Domos, tạp chí thiết kế và kiến trúc uy tín của thế giới.
Xếp hạng 14 công trình lọt top dự án kiến trúc tốt nhất năm.
Với công trình này, kiến trúc sư Nguyễn Hà được nhận giải thưởng Moira Jamin.
Giải dành cho kiến trúc sư dưới 45 tuổi trên toàn thế giới có triển vọng hoặc đã có những thành tựu xuất sắc.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.